Thời gian gần đây, các phương tiện đăng ký đăng kiểm mới có sự gia tăng.
Cộng với đó là chất lượng mặt bằng chung của các loại xe ô tô cũ cũng đã được cải thiện đáng kể.
Khiến cho một số trung tâm đăng kiểm bắt đầu có tình trạng quá tải.
Vậy làm thế nào để giảm tải cho đăng kiểm ô tô?
Thì đây vẫn là bài toán nan giải đối với các cơ quan chức năng trong mỗi mùa đăng kiểm.
Dù từ tháng 2 năm 2023, Cục Đăng kiểm Việt Nam bắt đầu triển khai thí điểm đặt lịch hẹn trực tuyến qua app đăng kiểm.
Tuy nhiên đến nay, nhiều chủ xe vẫn gặp những lỗi như đặt lịch đăng kiểm nhưng không được xác nhận.
Vì thế, thay vì đặt lịch hẹn qua app, nhiều tài xế vẫn chọn xếp hàng theo cách truyền thống, tiềm ẩn nguy cơ quá tải đăng kiểm. Tôi đã chuẩn bị trước đó nửa tháng, tức là ngày mùng 9, mùng 10. Thì hôm mùng 9 tôi
Và ngày mùng 10 tôi có gọi vào cái số hotline nhưng mà trong số hotline không có ai trả lời cả. Thực ra như thế là rất là khó khăn đối với cả người chủ phương tiện. Với chu kỳ hiện nay, những xe cũ 6 tháng phải đăng kiểm một lần thì có thể xem xét nâng thời gian lên 9 tháng.
Những phương tiện một năm đăng kiểm một lần có thể nâng thời gian lên 1 năm 3 tháng, 1 năm 6 tháng.
Các phương tiện mới nhiều hơn, chất lượng mặt bằng chung của các phương tiện đều tốt lên.
Như vậy, chu kỳ kiểm định của Việt Nam có thể tiếp cận với thời hạn đăng kiểm giống nhiều nước trên thế giới.
Chủ xe hoặc lái xe.
Trước khi đi đăng kiểm thì nên bảo dưỡng sửa chữa trước hai cái kỳ đăng kiểm để cho nó được tốt với cái xe của mình. Đến.
Khi đến đăng kiểm thì nó không bị sai hỏng, không phải khắc phục.
Theo các chuyên gia, việc tăng thời gian đăng kiểm đồng nghĩa những sai phạm về đăng kiểm thuộc về khách hàng phải kiểm tra và xử lý chặt chẽ hơn.
Thông tư 08 ra đời cũng là tháo gỡ cho người dân bằng cách là giãn cái chu kỳ kiểm định.
Và thêm nữa là gia hạn cho 1,4 triệu xe thêm 6 tháng.
Vì vậy là cái lượng xe cũng đã được giảm tải đi rất nhiều.
Theo dự báo của Cục Đăng kiểm Việt Nam, trong tháng 5 năm 2024, Hà Nội sẽ có hơn 90.700 xe ô tô đến hạn đăng kiểm.
Nhưng các trung tâm chỉ đáp ứng được từ 74 đến 87% nhu cầu.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cũng đang lên kế hoạch điều phối đăng kiểm viên giữa các trung tâm đăng kiểm trên địa bàn Hà Nội.